việc việt nam trúng cử trở thành thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Một lần nữa cho thấy sự ghi nhận của quốc tế đối với những đóng góp của chúng ta.
Trong thúc đẩy quyền con người cả ở trong nước và trên thế giới.
Tình hình nhân quyền tại Việt Nam đang được thế giới nhìn nhận ngày một khách quan hơn.
Bất chấp nhiều luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch chống phá.
Không phải ngẫu nhiên mà Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đã tín nhiệm đề cử Việt Nam là đại diện cho khối.
Tham gia ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2026.
Theo chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Chỉ số phát triển con người ở Việt Nam liên tục tăng theo các năm.
Và hiện lọt vào nhóm phát triển con người cao, xếp thứ 115 trên 191 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ngay cả trong giai đoạn khó khăn nhất của đại dịch COVID-19.
Việt Nam vẫn thực hiện tốt việc đảm bảo quyền con người.
Đóng góp vào nỗ lực của khu vực và thế giới trong việc kiểm soát.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Việt Nam cũng là một trong số ít quốc gia đạt tăng trưởng dương với tốc độ 2,9% trong năm 2020.
Tiếp nối những thành công đạt được sau hơn 30 năm đổi mới về phát triển kinh tế xã hội.
Và tiến bộ đáng kể trong tất cả các mục tiêu phát triển bền vững. Đối với lại cái khu vực châu Á Thái Bình Dương ấy, thì cái việc bảo đảm quyền con người này nó có một ý nghĩa.
Đặc biệt bởi vì đây là một cái khu vực mà đang có một cái sự cạnh tranh giữa các nước lớn, trong đó có Hoa Kỳ, có Trung Quốc và có Nga. Đó. Đây là một trong những khu vực mà có những cái điều kiện về khí hậu, thời tiết hết sức là khắc nghiệt.
Cái việc chúng ta bảo đảm quyền con người ở đây không phải chỉ về mặt chính trị.
Và phải bảo đảm cả về các cái quyền kinh tế xã hội.
Mà những cái quyền này thường phải chịu ảnh hưởng của các cái điều kiện tự nhiên.
Để phân tích về những nỗ lực của Việt Nam.
Chúng ta thấy sự nổi bật chính là thiết lập.
Nền kinh tế xã hội phát triển, cùng với đó là luôn luôn bảo vệ quyền con người.
Chính phủ Việt Nam luôn đảm bảo và hướng tới cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân.
Và theo tôi, đó là những vấn đề hết sức cơ bản để bảo vệ quyền con người.
Đối với những nhóm người dễ bị tổn thương trong xã hội.
Cùng với đó, họ lại bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Việt Nam đã áp dụng chính sách hết sức linh hoạt trong phòng chống dịch.
Nhưng vẫn luôn đảm bảo quyền con người.
Về chỉ số phát triển giới.
việt nam đã đảm bảo quyền con người
việt nam xếp thứ sáu mươi năm trong số một trăm sáu mươi hai quốc gia
Nằm trong nhóm cao nhất trong năm nhóm trên thế giới.
Khi nỗ lực cải thiện cuộc sống, gia tăng cơ hội và sự đóng góp của phụ nữ trong xã hội.
Trong đó có việc ban hành chiến lược quốc gia về bình đẳng giới năm 2021-2030.
Đặc biệt, tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội của Việt Nam nằm trong nhóm cao nhất toàn cầu.
Chúng ta thấy có một số lĩnh vực Việt Nam làm tốt.
Như là về bảo trợ xã hội, về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực.
Thì Việt Nam đã có những bước tiến vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn.
Trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt.
Phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Trên bình diện quốc tế.
Việt Nam từng có nhiệm kỳ là thành viên Hội đồng Nhân quyền năm 2014-2016 rất thành công.
Khi tham gia tích cực vào các hoạt động bảo vệ quyền con người.
Thúc đẩy các sáng kiến, thể hiện dấu ấn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Việt Nam là một đối tác quan trọng.
Có nhiều đóng góp thực chất và hiệu quả vào các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
lần đầu tiên được bầu cho nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Việt Nam đã có chương trình hành động và sáng kiến mang tính đổi mới.
Với những nội dung chính như bảo vệ môi trường.
Bảo vệ quyền của phụ nữ và trẻ em.
Như người tàn tật, người dân tộc thiểu số.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Đảm bảo quyền cơ bản cho người dân.
Các sáng kiến này đều được cộng đồng quốc tế ủng hộ.
Và Việt Nam đã hoàn thành rất tốt vai trò của mình trong nhiệm kỳ trước.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều thay đổi như hiện nay.
Vai trò của Việt Nam là thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023.
Sẽ thể hiện rõ hơn với những đóng góp sáng kiến.
Trong các vấn đề của thế giới.
Góp phần duy trì hòa bình và ổn định trên thế giới.
Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 10.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị vừa chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Sông Trăng.
Công an huyện Tân Hưng bắt giữ bốn đối tượng.
Thu giữ 12.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng chức năng tiến hành mật phục trên khu vực kênh Nguyễn Văn Trỗi.
thuộc xã Hưng Hà, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Cách đường biên giới khoảng 12 km hướng về nội địa.
Và phát hiện bốn đối tượng đi xe mô tô.
Chở các bao tải đến điểm tập kết tại chòi canh ruộng của người dân bỏ hoang.
Tổ công tác tiến hành triển khai đội hình bao vây.
Bắt giữ Bùi Thị Đưa, sinh năm 1976.
Bùi Văn Vũ, sinh năm 2002.
nguyễn thị yến vân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Huỳnh Vĩ Hào, sinh năm 2006, thu giữ 7 xe mô tô.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển 32 bao tải.
chứa 12.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Từ bên kia biên giới đưa vào nội địa tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 12 tháng 10, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã dẫn dải tàu chở khoảng 46.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 100 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Phát hiện tàu số hiệu bt 99887 ts do ông Đặng Hữu Hiền.
sinh năm 1967, quê Bến Tre, làm thuyền trưởng.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này tàu đang vận chuyển khoảng 46 lít dầu đeo.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra, 5 thuyền viên không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
và giấy tờ tùy thân.
Theo lời khai ban đầu của ông Hiền.
Thì số dầu đang vận chuyển trên tàu được mua trôi nổi trên biển.
Từ một tàu không rõ số hiệu.
Khi đang trên đường vận chuyển để tiêu thụ thì bị kiểm tra tạm giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp và thi hành khám xét nhà ở.
Của đối tượng Huỳnh Tuấn Thành, sinh năm 1991.
Về hành vi cho vay nặng lãi.
Vào ngày 22 tháng 3, Nguyễn Thùy Thiên Anh, sinh năm 1900.
trú tại huyện Hàm Thuận Nam, hỏi vay của Huỳnh Tuấn Thành 50 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận và thống nhất với lãi suất là 40% một tháng.
Thành đưa cho Thiên Anh 40 triệu đồng.
Còn 10 triệu đồng là trừ tiền lãi 15 ngày đầu tiên.
Cùng với hình thức trên vào các ngày 26 tháng 3, 24 tháng 4.
Tháng 5 và 25 tháng 5, Thiên Anh tiếp tục vay đối tượng Huỳnh Tuấn Thành.
Với tổng số tiền vay là 250 triệu đồng.
Đến ngày 10 tháng 10, tổng số tiền gốc và lãi Thiên Anh nợ Thành.
Là khoảng 900 triệu đồng.
Khi hai bên đang viết giấy vay nợ thì lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Huỳnh Tuấn Thành đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Cũng trong ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Minh Nhiễu, sinh năm 1988.
Ngụ tại xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 11 tháng 10, Nhiễu nhậu cùng với nhiều người tại nhà.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Lúc này Nhiễu rút dao bấm để trong túi đâm trúng Phan Văn Út.
Sinh năm 1993, ngụ xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và gây thương tích cho ba người khác.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng nên Út đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Chiều nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với công an thành phố Cần Thơ.
Cùng dự buổi làm việc có lãnh đạo thành phố Cần Thơ và đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Báo cáo với đoàn công tác về tình hình kết quả công tác công an 9 tháng năm 2022.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm 2022.
Công an thành phố đã bám sát yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Chủ động phối hợp với ban ngành tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố nhiều giải pháp.
Nhằm huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến nay, Công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện đạt 83,5% chỉ tiêu Bộ Công an giao cho cả năm.
Chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố triển khai thực hiện đề án 06.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Bảo đảm đúng tiến độ, yêu cầu và nội dung đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Đảng ủy.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ phải xác định công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Là công tác trọng tâm, thường xuyên, không được xem nhẹ.
Về công tác chuyên môn, Công an thành phố Cần Thơ cần đặc biệt quan tâm đến công tác nghiệp vụ cơ bản.
Coi trọng công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Bảo đảm tiến độ thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Xác định phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những phong trào cách mạng của toàn dân.
Đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự tham gia của cả hệ thống chính trị, lực lượng công an là nòng cốt.
Chú ý công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc bảo đảm hiệu quả, thực chất.
Tránh hình thức gắn với các phong trào, cuộc vận động khác ở địa phương.
Hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia phối hợp tổ chức hội nghị.
Hợp tác củng cố an ninh trật tự tuyến biên giới giữa Công an Nhân dân Việt Nam và Công an Quốc gia Campuchia.
Đồng chủ trì hội nghị gồm Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ngài Thống tướng Nét Savueun.
Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Campuchia.
Hội nghị nhằm triển khai kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Campuchia.
Về hợp tác bảo đảm an ninh trật tự của hai nước trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Trực tiếp tác động đến an ninh trật tự tuyến biên giới hai nước Việt Nam Campuchia.
Tại hội nghị, đại diện công an một số đơn vị địa phương của hai bên đã đánh giá về quan hệ phối hợp hiệu quả.
Trong trao đổi thông tin và đấu tranh phòng chống các loại tội phạm ở khu vực biên giới.
Chủ động phối hợp chặt chẽ, giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Qua đó trao đổi những tồn tại vướng mắc, đề ra các giải pháp góp phần đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới giữa hai nước.
Củng cố và vun đắp thêm mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam Campuchia và quan hệ hợp tác giữa hai lực lượng công an.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị lực lượng công an hai nước.
Trực tiếp là công an các tỉnh giáp biên hai nước tiếp tục xây dựng kế hoạch.
Triển khai có hiệu quả các văn bản pháp lý đã được ký kết giữa hai nhà nước.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Campuchia.
Tăng cường trao đổi thông tin về phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội.
Nhất là tội phạm về ma túy, mua bán người, sử dụng công nghệ cao.
Môi giới xuất cảnh trái phép nhằm kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Đồng thời tăng cường tuần tra tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân khu vực biên giới.
Tôn trọng độc lập chủ quyền, pháp luật và phong tục tập quán của mỗi nước.
Chấp hành nghiêm quy chế quản lý biên giới.
Hai bên thống nhất tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh an toàn.
Năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2022 và các sự kiện quan trọng.